Để góp phần bảo đảm cho hoạt động sản xuất kinh doanh thực phẩm và an sinh xã hội để người dân yên tâm đón Tết vui xuân.
Ban chỉ đạo liên ngành tỉnh Yên Bái về vệ sinh an toàn thực phẩm đã xây dựng kế hoạch bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm và các bệnh truyền nhiễm qua đường thực phẩm dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân hai nghìn.
Trong năm 2017, Tri cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản đã đi kiểm tra 244 trên 285 cơ sở kinh doanh nông sản.
Thực phẩm trên địa bàn tỉnh. Qua kiểm tra, đã xử lý các cơ sở không bảo đảm tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Gần Tết Nguyên đán 2018, bảo đảm có nguồn nông sản thực phẩm an toàn, rõ nguồn gốc, xuất xứ luôn là đòi hỏi của người tiêu dùng.
Vì vậy, Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản đã xây dựng kế hoạch.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành thanh tra, kiểm tra, lấy mẫu phân tích các chỉ tiêu an toàn vệ sinh thực phẩm trong từng sản phẩm nông sản, thực phẩm.

Chúng tôi sẽ cũng đang cử những cái đoàn để đi giám sát, lấy mẫu và xây dựng các cái hỗ trợ cho các địa phương xây dựng các cái vùng sản xuất an toàn.
Trong cái vấn đề là về lương thực thực phẩm, nhất là trong cái dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, người tiêu dùng cũng cần phải tự nâng cao kiến thức cho bản thân.
Cảnh giác với những sản phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Để chủ động bảo vệ quyền lợi, sức khỏe cho mình và người thân.